Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Bộ Công Thương đã phối hợp với Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam TKV.
Tổ chức hội nghị định hướng hoạt động khoa học công nghệ phục vụ đổi mới hiện đại hóa công nghệ khai thác.
Và chế biến than khoáng sản đến năm hai nghìn ba mươi.
Đây là diễn đàn để các nhà quản lý, khoa học và doanh nghiệp cùng nhau trao đổi, đánh giá những kết quả đã đạt được.
Những khó khăn tồn tại chưa được giải quyết của giai đoạn trước trong việc thực hiện yêu cầu đổi mới.
Hiện đại hóa công nghệ khai thác, chế biến than khoáng sản.
Đồng thời định hướng hoạt động cho giai đoạn tới nhằm thực hiện mục tiêu của đề án đổi mới và hiện đại hóa công nghệ.
Trong ngành công nghiệp khai khoáng đến năm 2025 được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại quyết định số 259 ngày 22 tháng 2 năm 2017.
Trong thời gian tới, Bộ Công Thương yêu cầu các đơn vị chế biến, khai thác than khoáng sản cần tập trung đẩy mạnh hoạt động.
Nghiên cứu khoa học, đổi mới và hiện đại hóa công nghệ, thiết bị sản xuất trong doanh nghiệp khai thác, chế biến một số loại khoáng sản.
Như than, dầu khí, khoáng sản kim loại, phi kim loại, vật liệu xây dựng.